Trận mưa lũ vừa qua tại Lai Châu đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ngoài việc tập trung khắc phục hậu quả, khôi phục đời sống và sản xuất.
Ngành y tế tỉnh Lai Châu đang chỉ đạo trung tâm y tế các huyện bị thiệt hại.
Chú trọng công tác vệ sinh môi trường, phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Nhằm phòng tránh dịch bệnh có thể phát sinh.
Huyện Sìn Hồ có địa hình khá đặc thù, chia cắt mạnh với hai khu vực, Sìn Hồ Cao và Sìn Hồ Thấp.
Đây là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản.
Sau đợt mưa lũ lịch sử vừa qua của tỉnh Lai Châu.
Sau mưa lũ, lượng bùn đất, cây cối, xác động vật chết là rất lớn.
Tiềm mẩn nguy cơ mất vệ sinh môi trường, bùng phát dịch bệnh tại các khu dân cư.
Do vậy, cùng với việc nỗ lực khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống.
Ủy ban nhân dân huyện Sìn Hồ đã quyết liệt chỉ đạo trung tâm y tế huyện.
Khẩn trương tiến hành công tác tiêu độc khử trùng, bảo đảm vệ sinh môi trường sống cho người dân.
Sau lũ thì đội y tế dự phòng chúng tôi là phân công ra làm hai mũi.
Một mũi ở vùng cao và một mũi ở vùng thấp.
Thì trước mắt là sẽ ưu tiên những cái địa bàn trọng điểm mà xảy ra ngập.
Và những địa bàn mà bị ô nhiễm nguồn nước.
Về sinh hoạt, để đảm bảo nguồn nước sinh hoạt thì chúng tôi có khử khuẩn nước sinh hoạt.
Bằng Cloramin B và đồng thời là cũng phun Cloramin B ở những nơi bị ngập.
Để phòng dịch bệnh sau lũ có thể xảy ra.
Huyện Sinh Hồ đã thành lập các tổ chuyên môn xử lý môi trường với 22 cán bộ.
Cùng hàng trăm lít hóa chất, tiến hành phun toàn bộ cho các khu.
Dân cư đã bị ngập trong mưa lũ.
Bên cạnh đó, cán bộ của đội y tế dự phòng còn xuống trực tiếp từng hộ dân.
Hướng dẫn ăn chín uống sôi, tiệt trùng nước uống, nước sinh hoạt bằng cloramin B.
Đây là biện pháp hiệu quả khi nguồn nước bị ô nhiễm và bị chia cắt dài ngày.
Ngay sau lũ chúng tôi đã báo cáo ngay với Sở Y tế tình hình về mưa lũ của Sìn Hồ.
Cũng như là báo cáo hàng ngày.
Sau đó là tổ chức cho anh em đi chiến dịch coi như là khử trùng tiêu độc.
Cho toàn thể.
Những cái điểm mà bị ngập lụt hiện nay với phương châm là nước rút đến đâu.
Là chúng tôi sẽ tiêu trùng khử độc lên đấy.
Hướng dẫn cho bà con sử dụng cái viên clo để khử nước, vệ sinh nước.
Cũng như là những cái khơi thông cống rãnh rồi những cái thoát nước.
Cũng như chuồng trại để làm sao mà đảm bảo cho bà con vệ sinh được tốt.
Trong sau lũ, đặc biệt là phòng chống các dịch bệnh xảy ra.
Với việc phun thuốc tiêu độc khử trùng nhanh chóng đã giúp thanh khiết môi trường.
Đồng thời tiếp tục tìm kiếm xác động vật chết tại các khe suối để xử lý.
Qua đó góp phần bảo đảm môi trường, giúp người dân vùng lũ ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Sở Y tế tỉnh Lai Châu.
đã thường xuyên ứng trực cùng với các loại thuốc điều trị và thuốc để phun tiêu độc khử trùng sau lũ.
Ứng cứu và hỗ trợ các đơn vị với phương châm bốn tại chỗ.
Đáp ứng cao nhất cả về vệ sinh môi trường và công tác điều trị.